Theo Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Đà Nẵng, hiện đã có 18 bệnh nhân nhiễm COVID-19 có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, trong đó có 2 bệnh nhân đã âm tính lần thứ.
Năm bệnh nhân nhiễm COVID-19 đang điều trị tại Bệnh viện Dã Chiến Hòa Vang đã được lấy mẫu xét nghiệm lần 1 và kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Còn Bệnh viện Phổi Đà Nẵng đang điều trị 52 bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Tính đến chiều ngày 8 tháng 8, nhân viên y tế đã lấy mẫu xét nghiệm đối với 13 bệnh nhân đang điều trị.
Trong đó có 6 bệnh nhân âm tính lần 1 với SARS-CoV-2, 5 bệnh nhân âm tính lần 2 và 2 bệnh nhân âm tính lần thứ ba với chủng virus này.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa có kế hoạch cho xuất viện đối với hai bệnh nhân nhiễm COVID-19 đã 3 lần xét nghiệm âm tính.
Hiện thành phố còn 226 bệnh nhân nhiễm covid 19 đang điều trị tại các bệnh viện.
Ngành y tế đang tiếp tục điều tra dịch tễ, truy vết, cách ly và đẩy nhanh xét nghiệm trên diện rộng, kết hợp phương pháp xét nghiệm theo nhóm.